Bây giờ mọi người trong nhà đều phải làm thêm các công việc khác, chứ dựa vào đánh cá thì không sống nổi.
Không chỉ đe dọa trực tiếp đến đại dương, mà những người dân du mục biển thường được biết đến với cái tên gọi là Moken cũng là nạn nhân trực tiếp của việc đánh bắt cá thương mại.
Không ít dân du mục biển mắc vào thuốc nổ trong khi đang lặn. Nhiều người đã thiệt mạng.
Nhiều thanh niên chẳng còn dám đi lặn biển nữa vì còn gì để đánh bắt nữa đâu, mà ở nhà thì rảnh rỗi quá.
Không có việc làm cũng phát sinh ra nhiều vấn nạn, không ít người nghiện ngập rồi cũng mất mạng.
Nếu như trước đây mỗi đêm, những người như ông Kasha có thể kiếm được khoảng vài chục đô la Mỹ từ số hải sản đánh bắt được, thì giờ chật vật lắm họ cũng chỉ kiếm được vài đô la.
Giới chức Myanmar cho biết số người vẫn duy trì đời sống du mục biển giờ chỉ còn khoảng 2.000 người, bằng 1 phần tư so với vài năm trước.
Không còn nguồn lợi từ biển cả, những chiếc thuyền du mục này phần lớn thời gian vật vờ.
Theo sóng nước. Thử nghiệm robot làm nhiệm vụ trên bề mặt núi lửa, sạc điện thoại từ chấn động của mưa rơi hay động đất và nước uống mang hương vị của bài hát là những thông tin công nghệ chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn qua phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Không gian Đức đang thử nghiệm triển khai các robot do thám trên bề mặt của núi lửa Etna trước khi cho chúng thực hiện nhiệm vụ ở mặt trăng.
Hoặc nhiệm vụ khám phá sao Hỏa trong tương lai. Đây là hoạt động thăm dò các môi trường khắc nghiệt bằng robot.
Núi Etna là ngọn núi lửa vẫn còn hoạt động mạnh nhất ở châu Âu hiện tại.
Một kỹ sư người Chile vừa phát minh ra một thiết bị có thể sạc được điện thoại với nguyên tắc cơ bản khá đơn giản là tạo ra luồng điện trong lõi dẫn từ rung động của một nam châm.
Thiết bị này sẽ giúp người sử dụng có thể sạc điện thoại khi đang chuyển động, trong trời mưa, gió to.
Thậm chí động đất. Khi nam châm và lõi dẫn cộng hưởng hoặc trong một chuyển động đạt chuẩn rung, thiết bị có thể tạo ra luồng điện từ 5 tới 20 W.
Mức điện năng được tạo ra khá hữu dụng khi người dùng di chuyển tại các vùng đồi núi gập ghềnh hay ngồi trên phao ở biển.
Sử dụng chính người thật làm biển quảng cáo là một cách thức giới thiệu sản phẩm độc đáo tại Liberia.
Khi đi qua một giao lộ chính tại Monrovia, Liberia.
mọi người không thể không chú ý tới những năng lượng của nguyên tắc cơ bản khá đơn giản
Đặc biệt, cơ thể của họ được sơn vẽ để đóng vai trò như các biển quảng cáo trên đường phố.
Khách hàng của dịch vụ đặc biệt này có cả các cơ quan chính phủ với chi phí là khoảng 50 đô la Mỹ cho một ca dài 5 tiếng đồng hồ.
Tuy đứng dưới nắng nóng trong nhiều giờ liên tục cũng là công việc vất vả.
Những cách làm này đã góp phần giảm tỷ lệ thất nghiệp cao ở thanh niên Liberia.
Giai điệu yêu thích của bạn giờ đây đã có thể được hòa vào thức uống.
Bằng cỗ máy mang tên Squeeze Music có khả năng chế biến nước ép theo bài hát.
Cỗ máy nhận biết được các cảm xúc trong bài hát, phân tích sóng âm.
Và đưa ra những vị ngọt đắng, chua chát và mặn theo từng cảm xúc.
Để chế biến một ly nước uống cho người sử dụng.
Những người trải nghiệm thứ đồ uống đặc biệt này cho biết đây là một trải nghiệm thú vị.
Và họ được thưởng thức giai điệu quen thuộc theo một góc độ mới.
Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh đẹp đẽ về đời sống thoải mái của thiên đường du lịch Hawaii.
Từ trước đến nay vẫn là điều được quảng cáo khắp nơi.
Nhưng có một bộ mặt khác của nơi này mà không ai muốn nhắc tới, đó là tình trạng vô gia cư.
Cứ 100.000 dân ở Hawaii thì lại có 514 người vô gia cư, tỷ lệ cao nhất trong số các bang của Mỹ.
Tình hình này nghiêm trọng tới mức thống đốc Hawaii, ông David Ige.
Từng phải ban bố tình trạng khẩn cấp toàn bang.
Nhưng những sáng kiến giúp đỡ người vô gia cư đang góp phần làm dịu cuộc khủng hoảng này.
Những người sống không nhà ở thiên đường du lịch Hawaii xuất hiện hầu hết ở mọi nơi.
Họ căng lều ở bờ biển, cạnh lề đường, cạnh các nhà vệ sinh công cộng.
Hoặc thậm chí nằm lê la ở ngay giữa các công viên.
Thời tiết lý tưởng quanh năm ở Hawaii làm cho việc sống lang thang không quá khắc nghiệt đối với những người không nhà cửa.
Sáng nay, anh Justin Phillips khởi hành cùng một nhóm nhân viên y tế để cung cấp sự giúp đỡ cho người vô gia cư ở Hawaii.
Điểm đến đầu tiên của anh là một khu trại tạm nằm kéo dài hai dãy phố.
Ở trung tâm Honolulu, thủ phủ của bang Hawaii. Chính Philip cũng sống trên vỉa hè hơn 10 năm trước.
Tôi ở đây với sự hiểu biết và kinh nghiệm từng là người vô gia cư, một người từng nghiện hút, nghiện rượu.
Điều đó giúp tôi tạo mối quan hệ với họ dễ dàng.
Ở công viên gần đó, Philip cùng với các cộng sự tìm thấy một phụ nữ họ đã quen mặt từ lâu.
Có khoảng 7.200 người vô gia cư ở quần đảo chưa tới 1,4 triệu dân này.
Tỷ lệ là trên 500 người vô gia cư trên 100.000 người, trong khi con số tương tự của bang New York là 436 và bang California là 302.
Xác lệnh ban bố tình trạng khẩn cấp toàn bang đã rót thêm kinh phí cho những mái ấm dành cho các gia đình có trẻ em như thế này.
Một nguyên nhân chủ yếu của vấn đề vô gia cư tại Hawaii là tiền nhà quá cao trong khi tiền lương thấp.
Giá thuê một căn hộ một phòng ngủ ở Honolulu gần 1.800 đô la Mỹ, đứng đầu trong số 50 bang ở nước Mỹ.
Tuy nhiên, mức lương hàng tuần trung bình ở đây chỉ là khoảng 834 đô la, thấp gần nhất nước Mỹ.
Chúng tôi cực kỳ thiếu nhà ở giá rẻ và nhà cho thuê cho người thu nhập thấp.
Một phần vì Hawaii là một quần đảo có quỹ đất hạn chế nên cơ hội phát triển bất động sản là không nhiều.
2/3 dân số của Hawaii sinh sống trên đảo Oahu, nơi đặt thủ phủ Honolulu.
Người thổ dân gốc Hawaii hoặc các đảo khác ở Thái Bình Dương chiếm 1/4 dân số.
Nhưng lại chiếm tới 40.
Số người vô gia cư.
Đội y tế này chăm sóc hầu hết các vấn đề sức khỏe của người vô gia cư, từ cảm sốt cho tới chữa các vết thương hở.
Những người vô gia cư này đều có những vấn đề về sức khỏe thể chất hoặc thần kinh chưa được chữa trị.
Chính quyền Hawaii đã đưa ra dịch vụ nhà ở cho người vô gia cư.
Thế nhưng để cho một người vô gia cư đủ tiêu chuẩn hưởng lợi từ chương trình này.
Anh ta phải có giấy chứng nhận tàn tật từ một bác sĩ.
Điều này theo anh Phillips là rất khó khăn.
Hầu hết người vô gia cư sẽ không bao giờ tự bỏ tiền túi đi khám bác sĩ.
Họ thà dành số tiền đó mua vài chai bia, chút cần sa hoặc ma túy đá.
Khi đã say sưa và phê thuốc rồi thì họ chẳng còn cần gì hết.
Khi đau nặng tới mức không thể không đi bác sĩ.
Người vô gia cư của Hawaii sẽ đến trung tâm y tế Queens.
Một bệnh viện phi lợi nhuận, mỗi năm cung cấp 10.000 lượt khám chữa bệnh cho người vô gia cư.
Chúng tôi chủ yếu chữa cho họ các bệnh truyền nhiễm, tâm thần.
Sử dụng ma túy quá liều, tiểu đường, tim mạch và thận.
Các bệnh nhân vô gia cư có tuổi thọ thấp hơn 1 phần 3 tuổi thọ trung bình của bang.
Tương đương từ 20 tới 25 năm.
Mỗi năm, Hawaii dành 10 triệu đô la cho việc chăm lo sức khỏe cho người vô gia cư.
Đây cũng là một gánh nặng lớn lên quỹ bảo hiểm y tế của bang.
Khoảng một nửa nguồn tiền quỹ này dành để chi trả các hóa đơn khám chữa bệnh của người vô gia cư.
Giải quyết vấn đề của người vô gia cư là ưu tiên hàng đầu của thượng nghị sĩ bang Hawaii, ông Josh Green.
Ông Green hiện cũng là một bác sĩ khoa cấp cứu.
Ông Green muốn tình trạng vô gia cư phải được coi như một căn bệnh.
Để bác sĩ có cơ hội kê đơn điều trị, đó là kiếm nhà cho họ ở.
Miễn là bạn cung cấp cho họ một mái nhà thì rất nhiều những vấn đề của họ sẽ được giải quyết.
Nhưng nếu bác sĩ viết đơn theo đó cấp nhà ở cho bệnh nhân 6 tháng.
Thì đến khi hết hạn có được tái cấp.
Hay không. Đây là lúc mà thượng nghị sĩ Green muốn quỹ bảo hiểm y tế Medicaid phải chi trả.
Ông lập luận rằng nếu tiểu bang chi tiền cho người ta có nơi ở.
Thì sẽ tiết kiệm được nhiều tiền hơn vì sẽ giảm bớt số lần họ đến phòng cấp cứu tại bệnh viện.
Quỹ bảo hiểm y tế Medicaid được sử dụng rất nhiều nhưng không hiệu quả.
Chi phí điều trị của một bệnh nhân vô gia cư có thể lên tới 4.000 đô la một ngày.
Thế mà không ít người tới bệnh viện cả trăm lần một năm, tiêu tốn tới hàng trăm nghìn đô la của quỹ.
Dự luật do Thượng nghị sĩ Green đề xuất đã thu hút sự chú ý của truyền thông toàn nước Mỹ.
Nhưng lại chưa qua được vòng bỏ phiếu tại cấp bang.
Điều phối viên chương trình cho người vô gia cư ông Scott Mora cho biết.
Ngay cả khi dự luật không được thông qua ở cấp bang.
Chính quyền bang cũng sẽ xin chính phủ Mỹ thông qua việc dùng tiền quỹ bảo hiểm Medicaid để cung cấp nhà cho người vô gia cư.
Những ý tưởng tương tự cũng đã được đề xuất ở các bang New York và California.
Trong lúc chờ đợi việc được cấp quyền sử dụng quỹ bảo hiểm.
Mục đích xây nhà cho người vô gia cư, chính quyền Hawaii cũng rất tích cực huy động tài trợ.
Hai triệu đô la được cam kết dành cho việc xây nhà.
Bên cạnh đó cũng có đề xuất đưa người vô gia cư về một trại định cư gần đảo Cát.
Cách xa các điểm du lịch chính của Hawaii.
Một ngôi làng nhỏ bé với chỉ 700 người dân ở miền Nam Ba Lan.
Đang trở thành một điểm thu hút rất nhiều khách du lịch trong và ngoài nước.
Bí quyết ở đây là dân làng này đã khiến các bức tường cũ kỹ nở hoa quanh năm bằng những bức tranh dân gian đẹp mắt.
Những hình ảnh này cũng sẽ kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.